Bệnh sốt rét vẫn đang là một vấn đề lớn không chỉ đối với Việt Nam mà còn cả thế giới.
Trong những năm vừa qua, ngành y tế của nước ta đã nỗ lực và đã đạt được một số thành tựu nhất định.
Trong công tác phòng chống và kiểm soát căn bệnh này.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Y tế và Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương đã phối hợp tổ chức hội thảo.
Công bố kết quả công tác phòng chống, kiểm soát sốt rét giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Và đưa ra nhóm giải pháp dài hạn để hướng tới mục tiêu loại trừ hoàn toàn sốt rét tại Việt Nam vào năm 2025.
Theo ước tính của Tổ chức Y tế Thế giới, khoảng 40% dân số thế giới hiện nay đang sống trong vùng có nguy cơ mắc sốt rét.
Hàng năm có khoảng 350 đến 500 triệu người mắc sốt rét và hơn 1 triệu người chết do sốt rét.
Viện Sốt Z, Ký sinh trùng, Côn trùng Trung ương cho biết, số bệnh nhân mắc sốt rét ở Việt Nam vẫn ở mức cao.
Hàng năm ghi nhận trung bình khoảng 30.000 trường hợp mắc sốt rét.
Trên 100 trường hợp sốt rét ác tính và gần 10 trường hợp tử vong do sốt rét.
Hiện nay, hoạt động phòng, chống và kiểm soát bệnh sốt rét còn gặp nhiều thách thức.
Do sốt rét có xu hướng tập trung ở những địa bàn còn tồn tại nhiều khó khăn về kinh tế xã hội.
Khiến gia tăng nguy cơ dịch bệnh sốt rét sẽ bùng phát trở lại và ký sinh trùng sốt rét kháng thuốc phát triển mạnh mẽ tại Việt Nam.
Để hướng tới mục tiêu loại bỏ hoàn toàn sốt rét tại Việt Nam.
Thì việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền về bệnh tới mọi người dân và duy trì nguồn ngân sách và nguồn viện trợ từ các tổ chức nước ngoài.
Cho việc nghiên cứu vaccine phòng chống sốt rét và biện pháp ngăn chặn tình trạng sốt rét kháng thuốc là hết sức cần thiết.